Ngày hôm nay ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Hải, 25 tuổi và vợ là Phan Thị Mộng Thùy, 23 tuổi để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Hải từng là nhân viên của một công ty chuyển phát nhanh, địa chỉ tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, chuyên về chuyển phát đơn hàng cho sàn thương mại điện tử Shopee nhưng đã nghỉ việc.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý thông tin bảo mật của nhân viên công ty, đồng thời cũng phát hiện lỗ hổng bảo mật của trang sàn thương mại nên Hải đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Trong các ngày từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, Nguyễn Văn Hải cùng vợ là Phan Thị Mộng Thùy đã lập gian hàng trên sàn thương mại điện tử Shopee, sau đó đăng nhập mua 37 đơn hàng trị giá hơn 941 triệu đồng.
Sau đó Hải xâm nhập phần mềm tiếp nhận và chuyển phát hàng của công ty chuyển phát nhanh của công ty nói trên, đăng nhập vào hai tài khoản nhân viên của công ty, xác nhận giao nhận hàng, qua đó thực hiện chiếm đoạt được toàn bộ số tiền nói trên.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và kịp thời.
trong khi tiếp nhận tin báo phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và kỳ vụ
cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và kỳ vụ